Được 1 triệu. Được biết, Hằng là đầu mối trung chuyển, tiêu thụ thuốc lá điếu nhập lậu của nhóm đối tượng trên từ đầu tháng 4 năm 2000.
Mỗi lần, các đối tượng giao dịch từ 1.000 đến 8.000 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Trong quá trình mua bán, vận chuyển tiêu thụ, các đối tượng thường gắn biển số xe giả, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng để tẩu thoát khi bị phát hiện.